Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, cho số lô số đề, một chiêu thức lừa đảo vẫn khiến cho nhiều người mắc bẫy.
Và mới đây nhất tại Bắc Ninh, hàng loạt người đã bị mất số tiền lên tới cả tỷ đồng.
Đối tượng trong vụ án là Nguyễn Văn Đạt, 31 tuổi, ở huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Và Bàn Sinh Quang, 32 tuổi, ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Đã bị công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua chơi sổ số miền Bắc trực tuyến trên trang web ld789.co.
Do có quen biết nhau từ trước, cho đến tháng 9 năm 2020, Đạt và Quang rủ nhau tạo lập một trang web.
Chơi sổ số trực tuyến nhằm mục đích là lừa đảo.
Đạt đã thuê một lập trình viên ở Tứ Kỳ, Hải Dương tạo lập trang web với giá là 40 triệu đồng.
Đến tháng 10 năm 2020, Đạt nói với bị hại là mình có quen người làm trong công ty xổ số kiến thiết miền Bắc.
Cho nên là biết trước được kết quả.
Nếu tham gia sẽ trúng giải, ngoài ra sẽ được hưởng hoa hồng nếu như rủ thêm người cùng chơi.
Sau khi bị hại đồng ý, Đạt lập một tài khoản trên trang web ld789.co.
Để hướng dẫn cách chơi, cách nạp tiền và chuyển từ tiền ảo thành tiền thật.
Tin lời của Đạt, bị hại này đã rủ thêm 4 người khác tham gia với số tiền lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Đến tháng 2 năm 2021, khi có nhiều nạn nhân bị mắc bẫy chuyển tiền qua tài khoản.
Đạt cùng Quang rút toàn bộ số tiền chia nhau và đánh sập.
Trang web này. Bước đầu đấu tranh, công an tỉnh Bắc Ninh đã xác định đối tượng Đạt và Quang.
Lừa đảo chiếm đoạt của ít nhất 5 người tại thành phố Bắc Ninh với số tiền hơn 1 tỷ đồng.